Đây là hình ảnh của fanpage khoa phẫu thuật thẩm mỹ Viện Bạch Mai, hay còn gọi là Thẩm mỹ viện Bạch Mai.
Nếu chỉ nhìn sơ qua, ai cũng dễ nhầm lẫn đây là khoa phẫu thuật thẩm mỹ của Bệnh viện Bạch Mai.
Vì logo của thẩm mỹ viện này giống đến 90% với logo của Bệnh viện Bạch Mai.
Còn thẩm mỹ viện này, mặc dù đã gỡ bỏ số 108 ở trên biển hiệu.
Thế nhưng trên fanpage chính thức vẫn để tên khoa phẫu thuật thẩm mỹ Bệnh viện 108 Hà Nội hay Thẩm mỹ viện 108 Hà Nội.
Tháng 3 năm 2021, thẩm mỹ viện này đã bị Ủy ban Nhân dân quận Nam Từ Liêm thu hồi giấy phép kinh doanh vĩnh viễn và xử phạt 50 triệu đồng.
Thế nhưng thực tế, đến thời điểm hiện tại, thẩm mỹ viện này vẫn đang hoạt động bình thường. Nhìn bên ngoài, cửa đóng, rèm hạ.
Thế nhưng khi gọi vào số hotline của thẩm mỹ viện, nhân viên trực tổng đài vẫn khẳng định thẩm mỹ viện vẫn hoạt động tại số 2 Đỗ Đức Dục. Thế là cơ sở của mình là ở đâu nhỉ em nhỉ? Số 2. Em ở số 2 đường Đỗ Đức Dục, gần bến xe Mỹ Đình chị ạ. Đây là khoa tiểu phẫu của bệnh viện 108 và bên em thì làm lại tại cơ sở đấy luôn nhá. Hôm trước chị đi.

Tuy nhiên, khi chúng tôi tìm đến địa chỉ theo hotline cung cấp thì lại có tên là Viện Thẩm mỹ Victoria.
Không có biển tên phòng khám chuyên khoa, cũng chẳng có tên bác sĩ phụ trách.
Sau một hồi ngồi chờ khá lâu, tôi được một tư vấn viên giới thiệu về.
Hai phương pháp. Cái đoạn cung chị có hai phương pháp, thứ nhất là chị nâng cung xong chị cấy mỡ bên dưới cũng được. Tuy nhiên là để mà đẹp hơn hoặc là đẹp nữa thì mình có thể là vừa.
tuy nhiên là để đẹp hơn hoặc là đẹp nữa
Khi tôi vẫn còn những lăn tăn về tính an toàn và giá của việc cấy mỡ.
Thì một người mặc blue trắng không có biển tên, tự xưng là bác sĩ Hiếu đã trấn an tôi.
Nếu mà làm đẹp để gọi là cắt mí đẹp ý, thì là mình sẽ phải cấy mỡ.
Cái mỡ thì anh sẽ lấy ở bụng của em hoặc là anh sẽ lấy ở cái phần là nõn tay dưới, chú tay.

Bóc tách mỡ ra và lấy cái phần mỡ tốt nhất, khỏe nhất. Chị đang bảo là chi phí 10 triệu bóc mỡ không, em đang báo thì chị bảo hơi cao, chưa cắt.
Cái này thì là lấy mỡ thì phải lấy mỡ khỏe, phải lấy sâu. Đây là giá khuyến mại nhà em đấy. Cho nên.
Riêng phần lấy mỡ của nhà anh thì nói thẳng là cái công kỹ thuật lấy và bóc tách rất là cao rồi.
thì nếu mà làm anh có thể hỗ trợ phần nào trong chiếc cấu từ mười hai mươi đấy là nếu em làm
Đấy là nếu em làm. Nhưng cái đấy liệu nó có nguy hiểm gì không?
Không nhé, làm hoàn toàn an toàn bình thường nhá, nó tiểu phẫu.
Tất cả này đều là tiểu phẫu và làm xong cái là đẹp luôn, em về luôn trong ngày. Nếu mà làm đẹp để gọi là cắt mí đẹp.
Để khách hàng có thêm động lực để xuống tiền, vị bác sĩ này tiếp tục bồi thêm. Cái mỡ thì anh phải lấy ở vùng của em hoặc là em sẽ lấy ở cái phần làm hiện tại giá nhà đang hỗ trợ giảm giá dịch vụ rất là sâu. Nếu mà làm trong viện nhà em, nếu em muốn làm cả cấy mỡ, cả thắt cơ bằng bi kim cương, cả các dịch vụ tia lạnh, nó rơi vào tầm 35 triệu. Riêng vùng mắt thì bác mở quá nhiều đấy. Nếu mà làm tia cao cấp nhất, nếu mà làm gói cao cấp nhất, còn gói cơ bản nó rơi vào tầm 10 15 triệu đã có, là cơ bản bình thường. Còn nếu mà làm gói cao
Cuộc tư vấn của chúng tôi chỉ thực sự kết thúc khi bác sĩ Hiếu phải xuống giải quyết một vị khách hàng. Thẻ đặt cọc không? Cả một cái thẩm mỹ viện tôi đùng ở đây mà lừa đảo. Bảo là trả tiền xe hai chiều, nhưng mà đến đây thì không trả.
Tiền. Đến đây vẫn còn lấy tiền của mình nó trả tiền taxi, mới cho mượn được tí nó kế toán nhà bán về nó trả. Nhưng mà cuối cùng không trả. Cái trời là cứ mình đòi tiền nó không trả, không gọi xia. Trong lời giới thiệu của vị tư vấn viên và bác sĩ Hiếu.
Nhiều lần nhắc đến bác sĩ Tuyến là quản lý của thẩm mỹ viện này.
Qua lời giới thiệu của tư vấn viên cũng như fanpage chính thức của vị bác sĩ đều khẳng định.
Bác sĩ Tuyến làm việc tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của chúng tôi, thì Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Không hề có vị bác sĩ.
Nào tên là bác sĩ Tuyến.
Thời gian qua, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã có nhiều bài cảnh báo.
Và phản ánh tình trạng mạo danh fanpage bệnh viện, bác sĩ của bệnh viện.
Tuy nhiên, các trang mạo danh vẫn tiếp tục hoành hành và xuất hiện.
Hiển thị liên tục trên các trang của người dùng Facebook.
Các trang này không chỉ mạo danh dịch vụ phẫu thuật thẩm mỹ, làm đẹp.
Mà còn bán thuốc, thực phẩm chức năng.
Hiện nay cái tình trạng mạo danh các cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ.
Của các bệnh viện có uy tín thì đang xảy ra rất nhiều.
Rất tràn lan và rất là mạnh.
Thế và cũng không hẳn là không phải là chỉ riêng 108 mà nhiều bệnh viện khác.
Tuy nhiên là bệnh viện 108 thì bị mạo danh rất nhiều.
Và cái việc mạo danh đấy nó ở nhiều hình thức khác nhau.
Trong đấy phổ biến nhất tức là lấy cái số 100.
Để đưa vào cái tên biển hiệu, tên của cái đơn vị.
Cái cơ sở làm phẫu thuật thẩm mỹ đó.
Những thẩm mỹ viện mạo danh này thường xuyên tung những chiêu bài quảng cáo giá rẻ.
Kèm nhiều khuyến mại hấp dẫn để lôi kéo khách hàng.
Khiến nhiều người vì ham rẻ mà sập bẫy.
Nghe thì rất là lọt tai.
Nhưng mà làm thì có nghĩa là chị thì chưa từng đến.
Nhưng mà nhiều bạn bè rồi các chị em thì đến thì làm về rồi.
Thì mới thực tế thì mới thấy là nó cũng không hài lòng lắm.
Chỉ 4 triệu thôi, cam kết.
Nhưng mà thực ra là cũng.
Có đứa em đi làm về rồi đấy.
Nhưng mà về nhìn mình không hài lòng ấy.
Mặc dù đã lên tiếng cảnh báo nhiều lần trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thậm chí các cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc xử lý các trang fanpage giả mạo.
Thế nhưng cứ xử lý được một cơ sở.
Thì ngay lập tức lại có các cơ sở khác được lập nên như nấm sau mưa.
Rất nhiều nạn nhân sau khi tiến hành làm các phẫu thuật ở cơ sở mạo danh.
đã rơi vào tình trạng tiền mất, tật mang.
Gặp những biến chứng dai dẳng phải tới ngay bệnh viện để cứu chữa.
Hầu như ngày nào, tuần nào, tháng nào chúng tôi cũng gặp những trường hợp.
Mà có cái tai biến, biến chứng từ nhẹ cho đến nặng ở các cơ sở mạo danh đó.
Những cái mà làm nó không đẹp.
Rồi nó không được như cái mong muốn của người bệnh nhân.
Thì cái đấy là chuyện bình thường.
Tuy nhiên còn rất nhiều trường hợp mà nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí là tính mạng của cái người đi làm đẹp.
Mà phải vào đây cấp cứu, phải vào đây chữa trị.
Thì cái đấy chúng tôi cũng gặp rất là nhiều.
Hãy là người tiêu dùng thông thái.
Ở đây thực sự là nó liên quan đến cái việc sức khỏe của mình.
Cho nên người tiêu dùng hết sức thận trọng.
Trước hết là chúng ta hãy tin tưởng vào những cơ sở được cấp phép.
Chính thức của nhà nước, là cơ sở tin cậy.
Chứ còn nếu mà đi theo những cái quảng cáo mang tính chất là không thực tế.
Và thậm chí lừa gạt của những cơ sở mà giả mạo đó.
Thì chúng ta nghĩ là.
nhưng nghĩ là tốt nhất

Nói không với những cơ sở đó.
Càng gần đến cuối năm.
Nhu cầu làm đẹp của các chị em càng lớn.
Tuy nhiên, nếu người bệnh có nhu cầu thẩm mỹ.
Cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Cũng như sáng suốt lựa chọn những bệnh viện chuyên khoa lớn.
Uy tín có triển khai dịch vụ thẩm mỹ để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cũng như liên hệ qua số điện thoại nóng của bệnh viện.
Để xác nhận thông tin và được tư vấn.